Ban An toàn giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức sơ kết 3 năm thực hiện cuộc vận động xây dựng phong trào.
Văn hóa giao thông với bình yên sông nước giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Thành phố hiện có 15 quận huyện có giao thông đường thủy. Từ năm 2016 đến nay, các đơn vị đã hướng dẫn
Tổ chức đăng ký xây dựng mô hình văn hóa giao thông đường thủy theo các tiêu chí đã ban hành.
Ban An toàn giao thông thành phố đã công nhận 26 mô hình văn hóa đường thủy cho các đơn vị quản lý.
kinh doanh cảng biển, vận tải thủy nội địa. Cùng với đó, tổ chức 64 lượt kiểm tra xử lý.
Chấn chỉnh các hoạt động vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Ngoài những kết quả đạt được, tại các địa phương vẫn còn tình trạng lấn chiếm sông rạch.
Các bến thủy hoạt động không phép, nội dung tuyên truyền an toàn giao thông đường thủy vẫn chưa đi sâu.
Vào các đối tượng trực tiếp thường xuyên điều khiển phương tiện giao thông.
Tình trạng người dân không chấp hành việc mặc áo phao vẫn còn xảy ra.
Ban An toàn giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã đề ra 6 nội dung trọng tâm để thực hiện phong trào.
Văn hóa giao thông với bình yên sông nước từ nay đến năm 2030.